Công an quận Bình Tân, tp Hcm phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tp Hcm.
Đang lấy lời khai nghi phạm, làm rõ động cơ cầm kéo đâm ba người thương vong ở phường An Lạc A.
Liên quan đến vụ ba người bị đâm thương vong trên địa bàn phường An Lạc A, quận Bình Tân, tp Hcm.
Nhiều người dân vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhớ lại diễn biến vụ án.
Theo đó, khuya ngày 3 tháng 4, nhiều người dân sống trên đường Khiếu Năng Tỉnh.
Đang ngủ thì bị đánh thức bởi tiếng hô hoán, kêu cứu thất thanh.
Họ mở cửa ra, phát hiện một người phụ nữ bị tác động gục trước tiệm giặt ủi.
Lúc này một người đàn ông sống trong cửa hàng nha khoa đang cầm kéo hung hăng.
Đuổi đâm người hàng xóm là chủ tiệm giặt ủi.
Nạn nhân hoảng sợ bỏ chạy quanh trên đường tìm hướng thoát thân.
Thấy ông ta cầm kéo lại đang hàng máu nên không ai dám vào can ngăn.
Ông ta lúc đó say rồi, người như mất lý trí, thấy ai là đòi đâm.
Xém chút nữa là đâm nhầm một người đang mua hàng gần đó, bà N sống gần hiện trường nhớ lại.
Vụ án mạng khiến bà NTMT khoảng 45 tuổi chết tại chỗ, chồng bà T bị thương nặng.
Người bị thương còn lại là bà chủ nhà cho vợ chồng bà T thuê để kinh doanh giặt ủi.
Thời điểm đó chủ nhà nghe ồn nên chạy ra xem.
Bà vừa mở cửa liền bị người đàn ông tấn công, ngã đập đầu dẫn đến bị thương.
May mắn không ảnh hưởng đến tính mạng.
Chồng của bà chủ nhà chia sẻ.
Theo hàng xóm, nghi phạm trong vụ án sống trong cơ sở nha khoa cùng vợ và con nhỏ.
Còn chồng bà T mới dọn đến đây khoảng.
2 tháng thuê căn nhà để kinh doanh giặt ủi.
Hàng xóm nói thêm, giữa gia đình bà T và nghi phạm hay lời qua tiếng lại.
Nguyên nhân là do chó của nghi phạm thường sang trước nhà hàng xóm phóng uế.
Nhà bà T thường phàn nàn nên hai bên xảy ra xích mích.
Hôm trước bà T qua mua trái cây, bà than thở mới chuyển về đây sống.
Nhưng lại có mâu thuẫn với nhà hàng xóm nên không được vui vẻ.
Nguyên nhân cũng chỉ vì nhà hàng xóm nuôi con chó cảnh nhưng hay sang trước nhà bà T phóng uế.
Người phụ nữ bán trái cây đối diện hiện trường.
Chia sẻ. Theo cơ quan điều tra, sau khi xảy ra vụ án mạng, công an bắt nhanh nghi phạm đưa về trụ sở lấy lời khai.
Qua làm việc với nhà chức trách, nghi phạm khai sau khi nhậu say nhớ lại chuyện hàng xóm phàn nàn chuyện chó phóng uế nên gây ra vụ án mạng. Khinh hàng xóm một người mất mạng, hai người bị thương.
Chiều tối 12 tháng 5 năm 2023, tại khu vực chợ Dầu, phường Đông Ngàn, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Người dân hốt hoảng khi chứng kiến cảnh tượng kinh hoàng.
Thời điểm trên, các tiểu thương ở các kiosk bán hàng ở chợ đang dọn hàng để về.
Thì nghe tiếng la hét thất thanh từ gian hàng của ông Tống Tích N và bà Nguyễn Thị M ở ngay ngã tư của chợ.
Khi mọi người đến nơi đã phát hiện ba người bị thương rất nặng, gồm vợ chồng ông N và con dâu là chị Nguyễn Minh Tê.
Đối tượng gây án có tên là Hiệp, gia đình có cửa hàng cạnh cửa hàng của ông N.
Thấy cảnh tượng như vậy, nhiều người dân đã gọi điện báo cho cơ quan công an, đồng thời đưa các bị hại đi cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng, chị T không qua khỏi.
Ông N và bà M được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa thành phố Từ Sơn và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh.
Sau đó chuyển cấp cứu tại Bệnh viện Việt Đức, Hà Nội.
Nhận được tin, công an thành phố Từ Sơn đã đến ngay hiện trường bảo vệ hiện trường điều tra, xác minh làm rõ đối tượng.
Đồng thời báo cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh phối hợp đấu tranh làm rõ.
Về đối tượng gây án, sau khi gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng, đã tự đến công an phường Đông Ngàn đầu thú, khai nhận hành vi phạm tội.
Cơ quan công an xác định đối tượng tên là Trịnh Xuân Hiệp, sinh năm 1987, trú ở khu phố Trần Phú, phường Đông Ngàn, Từ Sơn, Bắc Ninh.
Quá trình điều tra kết hợp với lời khai của nhân chứng, lời khai của đối tượng và.
Các tài liệu thu thập được, Công an tỉnh Bắc Ninh đã xác định Hiệp chính là hung thủ gây ra vụ việc kinh hoàng trên.
Qua test nhanh và xét nghiệm máu, Công an Bắc Ninh xác định đối tượng âm tính với ma túy, không có nồng độ cồn, không có biểu hiện ngáo đá hay bất thường về tinh thần.
Trịnh Xuân Hiệp từng có thời gian nghiện ngập chất cấm, chơi bời lêu lổng ở địa phương.
Gia đình Hiệp có 4 anh chị em, bố mất sớm, mẹ là bà Nguyễn Thị Ca ở vậy nuôi các con.
Hàng ngày bà.
Ca bán hàng đồ điện ở khu vực ngõ chợ Dầu, phường Đông Ngàn lấy tiền sinh sống.
Hiệp từng là học sinh khá giỏi ở địa phương, học đến lớp 11 trên 12, nhưng theo chúng bạn chơi bời dẫn đến nghiện ngập.
Cũng vì nghiện, thường xuyên tàng trữ chất cấm để sử dụng nên Hiệp dính tới 3 tiền án về hành vi tàng trữ trái phép chất cấm vào các năm 2007, 2009 và 2017 và bị nhiễm HIV.
Sinh năm 1987, năm nay đã gần 40 tuổi.
Nhưng cũng vì có quá trình nghiện dài nên Hiệp không lấy được vợ.
Sau khi thi hành án về nhà, Hiệp sống cùng mẹ đẻ, hàng ngày dọn hàng và phụ giúp bà ca bán hàng.
Vì nghiện ngập làm gia đình kiệt quệ, mẹ già buồn rầu nên Hiệp đã quyết tâm cai nghiện.
Sau khi ra tù đến nay, Hiệp không có biểu hiện vi phạm pháp luật ở địa phương.
Bán hàng bên cạnh cửa hàng của mẹ Hiệp là vợ chồng ông N và bà M.
Hai bên thường xuyên mâu thuẫn cãi nhau.
Tại cơ quan điều tra, Hiệp khai nhận.
Trong quá trình phụ mẹ tôi bán hàng từ khoảng tháng 6 hoặc tháng 7 năm 2022 đến nay.
Mỗi khi tôi giúp mẹ tôi dọn hàng thì ông N, bà M và chị T thường mỉa mai tôi là nghiện ngập, không có việc làm, ăn bám gia đình.
Có nhiều thời điểm, cứ 2 đến 3 ngày thì ông N, bà M và chị T lại nói tôi, dẫn đến tôi và gia đình ông N xảy ra mâu thuẫn và nhiều lần chửi nhau.
Chính vì vậy tôi nảy sinh ý định trả thù gia đình ông N.
Được biết mâu thuẫn giữa gia đình ông N và Hiệp dù rất nhỏ nhưng khá thường xuyên, trong chợ ai cũng biết.
Công an phường Đông Ngàn đã mời hai bên đến hòa giải, phân tích đúng sai, lập biên bản yêu cầu hai bên cam kết không tiếp tục cãi nhau, ảnh hưởng đến an ninh trật tự trong khu vực.
Tuy nhiên, cả Hiệp và gia đình ông N không chấp hành mà vẫn cãi vã, mâu thuẫn với nhau.
Theo đó, để chuẩn bị cho hành vi của mình, từ ngày 2 tháng 5.
Hiệp đã vào chợ mua một con dao nhọn với giá 30.000 đồng rồi mang về cất ở đầu giường.
Khoảng 16 giờ ngày 12 tháng 5, như thường lệ, Hiệp đến dọn hàng cho mẹ.
Trước khi đi, Hiệp lấy con dao bọc vào túi ni lông đen rồi cầm theo sang cửa hàng để ở góc tường cạnh cửa ra vào.
Theo lời khai của Hiệp thì khi Hiệp đang dọn hàng.
Thì bà M cầm tấm ván gỗ ném xuống mặt đường cách vị trí Hiệp đang đứng khoảng 1 mét.
Khiến Hiệp bị giật mình nên quay ra nhìn bà M.
Thấy Hiệp nhìn, bà Mờ nhếch mép cười.
Tôi nghĩ bà M cười đểu, trêu tức tôi nên tôi suy nghĩ sẽ dùng dao xử lý ông N, bà M và chị T.
Đến khoảng 18 h 20 phút cùng ngày, sau khi dọn hàng xong.
Hiệp lấy con dao chạy sang cửa hàng ông N để thực hiện hành vi phạm tội.
Lúc đó cửa hàng ông N có ba người, gồm hai vợ chồng ông và chị T, con dâu.
Thấy ông N đang ngồi ở ghế nhựa, quay lưng ra đường, Hiệp đã rút dao lao vào tác động vào nạn nhân.
Bị bất ngờ, ông N đã đẩy Hiệp ra.
Nên Hiệp quay sang tác động nhiều nhát vào bà M.
Mặc dù bị thương nhưng trước cái sống và cái chết của bản thân và gia đình mình.
Ông N đã lấy gạch đập vào đầu Hiệp khiến Hiệp bị vỡ đầu, chảy máu và không tác động bà M nữa.
Thời điểm đó chị T đang đứng ở phía trong hoảng hốt nên Hiệp nhìn thấy.
Biết sẽ gặp nguy hiểm nên chị T bỏ chạy ra ngoài, chạy vào trong nhà ông C là anh ruột ông N để trốn.
Thật đáng tiếc và không may cho chị T.
Là khi chạy vào nhà ông N do quá hoảng sợ cuống chân nên bị vấp ngã.
Nên Hiệp đuổi kịp tác động nhiều nhát vào người khiến nạn nhân gục xuống.
Thấy vậy Hiệp dừng tay.
Thời điểm này, ông N đi đến cầm gậy sắt vụt Hiệp.
Đối tượng đỡ được rồi đi bộ về cửa hàng nhà mình, dặn dò mẹ và em gái đừng quá đau buồn.
Con đi lần này con không về nữa, mẹ tha thứ cho con không làm tròn chữ hiếu với mẹ.
Hiệp nói với bà ca rồi dặn em gái chăm sóc mẹ cẩn thận.
Sau đó đến công an phường Đông Ngàn đầu thú.
Quá trình khám nghiệm, cơ quan cảnh sát điều tra công an Bắc Ninh xác định.
Chị T mất mạng do bị nhiều vết thương, sốc mất máu.
Ông N và bà M được đưa đi cấp cứu kịp thời nên sức khỏe đã ổn định, không còn nguy hiểm đến tính mạng.
Lực lượng chức năng đã băng bó xử lý vết thương cho Hiệp.
Vết thương của Hiệp không ảnh hưởng đến tính mạng, sức khỏe.
Tại cơ quan công an, Hiệp đã khai nhận hành vi phạm tội và cho biết.
Đối tượng này chấp nhận trả giá cho hành vi tội lỗi của mình.
Theo lời khai của Hiệp thì sợ dĩ Hiệp hành động như vậy vì bị dồn đến đường cùng.
Bị xúc phạm nên không kiềm chế được bản thân.
Ngày 16 tháng 5 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam Trịnh Xuân Hiệp để điều tra, xử lý theo quy định.
Vụ án mặc dù gây hậu quả rất lớn nhưng nguyên nhân khá đơn giản.
Trong đó có một phần lỗi nhất định của nạn nhân.
Là khinh thường chê bai đối tượng, khiến hai bên nhiều lần lời qua tiếng lại.
Trung tá Lê Văn Sơn, đội trưởng đội điều tra án Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết.
Sau khi bắt giữ đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã test nồng độ cồn.
Xét nghiệm chất cấm và xác định đối tượng âm tính với chất cấm, không có nồng độ cồn.
Vụ án rất đau lòng nhưng nguyên nhân lại khá đơn giản.
Chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt hàng ngày mà dẫn đến án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Trong quá trình điều tra xử lý các vụ án có nguyên nhân xã hội.
Chúng tôi thấy rằng nhiều vụ án vụ việc tưởng chừng khá đơn giản như nhìn đều.
Chấp nhau lời ăn tiếng nói mà dẫn đến án mạng rất đáng tiếc.
Nhiều vụ án chỉ cần đối tượng nạn nhân bớt đi một vài lời nói thì hậu quả đã không xảy ra.
Nhiều đối tượng khi đã bị bắt vẫn không hiểu vì sao mình lại hành động hung hãn đến vậy.
Nhưng hối hận thì đều đã muộn màng.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình tiếp theo.